Chợ Hoa Xuân thành phố Đà Nẵng phục vụ Tết Nguyên đán đã thật sự trở nên sôi động từ ngày 20 tháng Chạp.
Tại các điểm mua bán hoa cây cảnh không chỉ có sự hiện diện của các nhà vườn quen thuộc của thành phố như là Hòa Vang, Cẩm Lệ, Thanh Khê.
Mà còn có sự góp mặt đông đảo của các nhà vườn từ Gia Lai, Lâm Đồng, Thừa Thiên Huế, Bình Định và các tỉnh lân cận.
Góp phần làm đa dạng hóa thị trường và đáp ứng nhu cầu của người dân trong dịp Tết.
Anh Trương Hoài Phong, chủ một nhà vườn tại Gia Lai, 4 năm liền đều có gian hàng tham gia chợ Hoa Xuân.
Năm nay anh mang đến Đà Nẵng hơn 200 chậu mai đủ loại, giá tiền giao động từ 3 đến 15 triệu đồng một chậu.
Do thời tiết thất thường, nhiều chậu mai của anh có thể sẽ lỡ hẹn khi Tết chỉ còn hơn một tuần nữa.
Cái thời tiết trước đây thì cách đây đầu tháng thì nắng nóng, thì hoa thì lại nở sớm.
Mình lại canh theo cái thời tiết đó cho hoa để mình không có làm cho hoa nó.
Nở sớm thì mình canh thì nó đổ lạnh bất ngờ đi.
Kéo lạnh tới thì mình không có trở tay kịp, cho nên là cái hoa một số thì không có bung kịp để bán Tết.
Tại những địa điểm chợ hoa xuân quen thuộc như đường 2 tháng 9 quận Hải Châu.
Chợ hoa Nguyễn Đình Tiệu, quận Thanh Khê có nhiều mặt hàng với giá cả phù hợp mức thu nhập của người dân.
Người thu nhập trung bình có thể chọn cho mình một chậu quất hoặc hoa cúc với giá xê dịch trên dưới 1 triệu đồng.
Người thu nhập cao hơn có thể chọn chơi mai thế, địa lan.
Hoặc kiềng cổ với nhiều mức giá có khi lên đến vài chục triệu đồng.
Thời điểm hiện tại, người dân chủ yếu là xem hàng, chọn lựa kỹ càng trước khi mang về chưng Tết, những món hàng ưng ý.
Tôi cũng đi tham quan đó thì cũng thấy mấy cây cũng đẹp.
Nhưng mà từ từ để chọn cho mình về nhà một cái cây thì chọn cho nó tương đối cho nó kỹ, cho nó mùa xuân cho nó rực rỡ.
Coi thử nó có kịp lúc không.
Tới cái ngày bây giờ từ đây tới cái ngày đó nó còn mấy ngày nữa.
Nên muốn chọn cho nó cái cây nào mà đem về cho nó đúng thời điểm nở trong nhà nó đẹp.
Theo các chủ nhà vườn, giá cả các mặt hàng có thể biến động trong những ngày tới đây.
Thời tiết lạnh thuận lợi cho hoa nở đúng thời điểm mong muốn.
Không khí sẵn sàng cho phiên chợ hoa Tết Đà Nẵng đang hết sức sôi động.